Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam là chương trình đầu tiên kết hợp giữa hai kênh truyền thông trực quan là nhiếp ảnh và truyền hình được phát động trên sóng truyền hình nhân dân.
Trải qua một năm thi đầy sôi động và hấp dẫn, chương trình luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên khắp cả nước.
Đêm gala với chủ đề Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam 2016 sẽ là đêm tôn vinh những tác giả có tác phẩm ảnh đẹp trong một năm vừa qua.
Và ngay lúc này, công tác chuẩn bị cho đêm gala cũng đang bước đến những công đoạn cuối cùng trước khi lên sóng trực tiếp.
Mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ biên tập viên Thúy Quỳnh để cảm nhận không khí tại đây. Kính chào quý vị khán giả, hiện nay tôi đang đứng ở sân khấu chính của chương trình vào tối ngày hôm nay và như quý
Các bạn có thể thấy là mọi công tác chuẩn bị thì đều đã hoàn tất. Những người quan trọng của sự kiện tối ngày hôm nay như là ban giám khảo và các tác giả của các tác phẩm thì đều đã xuất hiện đầy đủ. Tất cả đều mong chờ một đêm hội ngộ thật là ý nghĩa và khó quên. Hãy cùng lắng nghe cảm xúc của họ vào ngay lúc này.
Vâng, thưa anh, anh có thể chia sẻ cảm xúc của mình vào lúc này ạ.
Dạ vâng, hiện tại tôi đang rất hồi hộp và hạnh phúc, hạnh phúc như chính tên tác phẩm của tôi vậy, hạnh phúc giản đơn.
Hạnh phúc dường như vỡ òa khi tên tác phẩm của mình được vinh danh tại một cuộc thi tầm cỡ như Vẻ đẹp Việt Nam do Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Và cũng rất cảm ơn chương trình Truyền hình Nhân dân đã tạo ra sân chơi cho chúng tôi để anh em chúng tôi được thể hiện, những người yêu nhiếp ảnh được thể hiện.
Và xin chúc cho chương trình Gala Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam tối nay được thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn.
Tôi cảm thấy thật sự vinh hạnh và bất ngờ vì được tham gia vào cái đêm gala do Đài Truyền hình Nhân dân tổ chức, rất hoành tráng và cũng rất là ấm cúng.
Đây là một cái.
Một cái đêm hội ngộ cho tất cả anh chị em nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên gặp gỡ để giao lưu.
Mong muốn thật sự là cũng có thể là được, nếu được mà giải cao hơn nữa thì đấy là điều rất là mừng và tự hào đối với bản thân mình.
Hy vọng rằng đêm nay, đêm gala sẽ thành công tốt đẹp và mọi người đều cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc về kết quả mà ban giám khảo đánh giá cũng như là về sự thành công của đêm gala này.
Đêm Gala Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam năm 2016 sẽ được phát sóng trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân vào lúc 20 giờ tối ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.